Vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, lượng khách du lịch đến Quảng Bình tăng cao đột biến.
Để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân và khách du lịch, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tăng cường tuần tra, kiểm soát và phân luồng phương tiện để lưu thông được thuận lợi.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trong dịp nghỉ lễ, toàn bộ xe khách, xe tải di chuyển qua địa phận tỉnh Quảng Bình ở vành đai ngoài.
Đều được kiểm tra tải trọng, nồng độ cồn và số người quy định.
Nhiều điểm đen về giao thông luôn có lực lượng chức năng chốt trực tại các giờ cao điểm.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người và phương tiện.
Cũng như hướng dẫn cho khách du lịch lưu thông được thuận lợi khi đến Quảng Bình.
Tại các điểm diễn ra lễ hội, các khu du lịch trung tâm, mật độ lưu thông cao.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông luôn tăng cường tuần tra kiểm soát.
phân luồng giao thông và bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực. Chúng tôi đã huy động toàn bộ phương tiện, lực lượng cái giao thông.

nhằm bảo đảm an toàn giao thông được thuận lợi khi đến quảng bình
Thông qua các hoạt động tuần tra kiểm soát, các tổ công tác đã kịp thời phát hiện.
Các loại tội phạm, tệ nạn xã hội trên các tuyến giao thông như đường sắt, đường bộ, đường thủy.
Lợi dụng kỳ nghỉ lễ để hoạt động như trộm cắp, cướp giật, buôn bán hàng lậu, hàng cấm.
chất nổ, vũ khí, nhằm mang tới cho nhân dân một kỳ nghỉ lễ an toàn vui vẻ.